Một mùa không có nước để cấy cày đang thực sự hiện hữu với người dân nơi đây. Năm nay là mình vất vả quá và cảm thấy là năm nay là nước suối nó cạn hết rồi, lý do như thế nào thì cũng không rõ được. Dân mình làm thì mình vẫn cứ làm thôi. Cái nước nó không vào mương máng được hả chú? Nước mương là bây giờ cạn hết rồi, cả phai là cạn hết rồi. Bây giờ tạo điều kiện là bây giờ mình đã ngâm mạ rồi thì là bây giờ mình phải xuống, phải tìm một cách để mà lấy nước về làm mạ thôi. Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Đồn, từ ngày 26 tháng 1 năm 2017, tức 29 Tết đến nay.
Trên địa bàn xã đã xảy ra khoảng 20 điểm sụt lún và xuất hiện vết nứt có chiều dài hàng trăm mét.
Các hố sụt lún có độ rộng từ 2 m đến 5 m, độ sâu từ 2 m đến 3 m.
Nhiều nhất là ở thôn Bản Tàn thuộc thị trấn Bằng Lũng.
Địa phương mong muốn là trên cơ sở cái đề án đánh giá của tỉnh với liên đoàn địa chất.
Thì chúng tôi mong muốn là sớm kết luận được cái nguyên nhân sụt lún để có cái giải pháp khắc phục.
Cũng như là.
Định hướng cho người dân biết được rõ nguyên nhân do đâu và vì sao.
Để người dân yên tâm trong sản xuất cũng như là trong đời sống.
Sau sự cố sụt lún cách đây vài năm thì tính đến thời điểm này.
Những cái lỗ sụt lún thì vẫn tiếp tục xảy ra, thậm chí là nó còn xảy ra nhiều hơn so với thời gian trước.
Người dân địa phương ở nơi đây đang cho rằng việc khai thác khoáng sản là một nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Tuy nhiên, kết luận cuối cùng thì các cơ quan chức năng chưa thể đưa ra.
Điều này gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của bà con nhân dân nơi đây.
Hiện tượng các hố sụt tại ruộng đường giao thông xảy ra với mật độ nhiều như trong thời gian qua.
Đã gây ra tâm lý hoang mang cho người dân sống trong khu vực.
Về trước mắt, trong thời gian đợi kết luận từ các ngành chức năng.
Thì người dân thôn Bản Tàn và xã Ngọc Phái đang rất cần sự chỉ đạo trực tiếp của chính quyền địa phương.
Để tìm ra giải pháp phù hợp cho việc sản xuất vụ xuân trong khi không có nước tưới tiêu.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột vừa tiếp nhận 16 người.
Trong đó có 3 trẻ em nhập viện cấp cứu nghi là bị ngộ độc thức ăn.
Với các triệu chứng nôn ói nhiều lần, thần kinh hoảng loạn và la hét nhiều.
Tất cả các bệnh nhân đều ở buôn Ea Nao A, xã E Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phần lớn bệnh nhân sau khi đi nhổ sắn cho một hộ dân trong buôn đã tập trung ăn gỏi thịt lợn với ruột cây chuối.
Sau đó khoảng 1 tiếng đồng hồ thì mọi người thấy trong người nôn nao, khó chịu.
Nên người nhà phải đưa tới Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột cấp cứu.
Đến sáng ngày 8 tháng 2, các bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện.
Đã qua cơn nguy kịch nhưng vẫn phải ở lại bệnh viện để theo dõi và điều trị.
Hiện các cơ quan chức năng đã lấy mẫu vật thức ăn để điều tra tìm hiểu nguyên nhân.
Sau một thời gian dài nắng ấm, chiều qua thời tiết tại Hà Nội và các tỉnh thành ở phía Bắc đã trở lạnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh đã ảnh hưởng hầu hết các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Tối và đêm ngày 8 tháng 2, không khí lạnh này tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ.
Từ sáng ngày 9 tháng 2 sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ từ đêm 8 tháng 2 có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Đợt không khí lạnh này được dự báo sẽ kéo dài đến ngày 11 tháng 2 với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 15 độ C.
Giữ ổn định nguồn lao động không để bị biến động, đặc biệt là sau các kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài.
Luôn là nỗi lo của nhiều doanh nghiệp, ghi nhận của phóng viên thời sự sau kỳ nghỉ Tết Đinh Dậu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty cổ phần thực phẩm Colimex đóng tại khu công nghiệp Vĩnh Lộc là doanh nghiệp ngành thực phẩm có số lượng lao động lớn.
Tại tp hcm với khoảng 1.600 công nhân.
Nhờ chủ động lên kế hoạch nghỉ Tết và làm việc năm mới từ sớm.
Nên ngay những ngày làm việc đầu tiên sau nghỉ Tết đã có 100% số lượng công nhân.
Quay trở lại công ty giúp hoạt động sản xuất đi vào ổn định đúng theo kế hoạch.
Do là chúng tôi cũng có các cái chuẩn bị trước về cái lịch nghỉ Tết cho anh chị em công nhân trước Tết khoảng hơn 2 tháng.
Cho nên là rồi mình cũng chủ động trong các cái kế hoạch sản xuất.
Cho nên là người lao động cũng cảm thấy là họ có cái kế hoạch từ cái chuyện mà tàu xe.
Rồi chế độ chính sách ngay đầu tuần thì phải nói là gần như 100% cán bộ công nhân.
Viên công ty đã vào sản xuất và mọi hoạt động kinh doanh của công ty đã trở lại bình thường.
Còn đây là không khí làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hoshino Việt Nam.
Doanh nghiệp này cũng đã có tới gần 1.100 lao động.
Từ 2 năm nay tình hình đã chuyển biến tích cực.
Năm 2016, tỷ lệ lao động quay trở lại làm việc đạt 88% và năm nay tỷ lệ này đã đạt trên 90.
Tại công ty chúng tôi, so với năm ngoái, người lao động năm nay đi làm đạt 91,2%.
Tăng cao hơn.
Theo tình hình sản xuất thì năm 2017, sản lượng công ty dự báo sẽ tăng.
Nên chúng tôi muốn tuyển dụng thêm lao động để đáp ứng nhu cầu công việc.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp với gần 2.000 doanh nghiệp hoạt động.
Tổng số công nhân lên đến trên 300.000 người, trong đó trên 70% đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Sự ổn định nguồn lao động qua các chính sách chăm lo đời sống thu nhập của người lao động.
Đã giúp bức tranh lao động đầu năm tại Thành phố Hồ Chí Minh sáng sủa hơn.
Trong thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng gần 140 tổ đội tàu đoàn kết đánh bắt xa bờ.
Với gần 1.000 phương tiện tàu thuyền và hơn 8.000 lao động.
Từ các tổ đội tàu đoàn kết trên biển được thành lập, bà con ngư dân không chỉ hỗ trợ nhau.
Trong quá trình đánh bắt mà còn an tâm vươn khơi bám biển dài ngày.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Đây là chiếc tàu 823 mã lực vừa được ông Trần Công Kỳ ở thôn Sâm Linh Đông, xã Tam Quang.
Đầu tư đóng mới với số tiền 17 tỷ đồng từ nguồn vốn vay ngân hàng theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Sau khi đóng mới, ông Kỳ đã đưa tàu vươn khơi đánh bắt hải sản xa bờ.
Đồng thời chủ động tham gia tổ đội tàu đoàn kết.
Từ khi tham gia, ông Kỳ đã nhận được sự hợp tác tương trợ lẫn nhau trong đánh bắt hải sản.
Và cứu hộ, cứu nạn, giúp nhau vượt qua mưa bão, rủi ro trên biển. Đã tham gia cái mô hình đoàn kết trên biển thì.
Trong tổ đội tổ đoàn kết thì được 6 tháng thì thấy nó cũng rất là hiệu quả.
Bởi vì làm ngoài biển mà có tổ đoàn kết thì mình cũng hỗ trợ cho nhau.
Trên cái mặt tinh thần là đánh bắt khai thác.
Rồi trong cái thiên tai tàu nước ngọt có cái tổ đoàn kết thì nó cũng vững tâm hơn.
Một mình mình thì mình sợ chứ mà tổ đoàn kết mình bốn năm chiếc thì mình không sợ.
Hiện tại, huyện Núi Thành có 2.320 tàu thuyền các loại.
Trong số đó có 276 thuyền có công suất trên 90 mã lực.
Được chia làm 40 tổ đội để đi đánh bắt xa bờ, mỗi đội từ 5 đến 10 chiếc.
Phần lớn ngư dân bày tỏ khi tham gia tổ đội đoàn kết.
Việc khai thác thủy hải sản đạt hiệu quả hơn, sản lượng khai thác tăng.
Có tàu sản lượng tăng 1,2 đến 1,5 lần so với khi chưa liên kết.
Nhiều tổ đội đã tổ chức đóng góp xây dựng quỹ để tạo kinh phí cho các hoạt động tương trợ, giúp đỡ lẫn nhau.
Thông qua cái tổ đại đoàn kết.
Giúp cho ngư dân kinh nghiệm trong quá trình đánh bắt thủy sản.
Để cho cái hiệu quả kinh tế đánh bắt nó đạt được cao hơn.
Cho nên trong thời gian đến thì chúng tôi tiếp tục là quan tâm đến cái việc thành lập cái tổ đoàn kết.
Cũng như là thành lập có cái nghiệp đoàn nghề cá.
Để rồi hỗ trợ cho ngư dân khi người ta ra biển.
Đảm bảo được cái vừa là đánh bắt có hiệu quả.
Vừa là đảm bảo được cái góp phần vào cái bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong quá trình cứu hộ.
Thì nếu đợi nhà nước.
Cứu hộ thì nó rất tốn thời gian.
Mà nó có rất nhiều cái nguy hiểm xảy ra trong quá trình đợi.
Tuy nhiên trong đó nó cũng nảy sinh cái vấn đề là quyền lợi và lợi ích nó cũng có bị ảnh hưởng.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng.
Sẽ cùng nhau với các bà con ngư dân.
Các cái hội thủy sản của các tỉnh địa phương.
Để trao đổi, tháo gỡ giúp bà con.
Để phát huy cho nó tối đa cái tinh thần tương trợ.
Tương thân tương ái nhau trên biển.
Bảo đảm được là có hiệu quả kinh tế.
Đồng thời bảo vệ được con người.
Và tài sản trên biển.
Từ khi có tổ đội đoàn kết được thành lập.
Bà con ngư dân ở huyện Núi Thành không chỉ giúp nhau trong vươn khơi đánh bắt.
Thu về sản lượng hải sản cao hơn trong mỗi chuyến biển.
Mà còn tránh được những rủi ro nguy hiểm xảy ra trong quá trình khai thác.
Tổng thống Mỹ.

Lệ 490.
với tỷ lệ bốn trăm chín mươi bốn phiếu thuận và một trăm hai mươi hai phiếu chống
Hạ viện Anh vừa thông qua một dự luật cho phép Thủ tướng Theresa May khởi động tiến trình chính thức.
Đưa nước này rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Kết quả trên đã chấm dứt nhiều ngày tranh luận gay gắt trong Quốc hội Anh.
Trước đó, nhiều nghị sĩ nước này ủng hộ.
Eu yêu cầu đưa thêm một số điều kiện vào kế hoạch của bà May.
Khởi động tiến trình đàm phán Brexit.
Trước ngày 31 tháng 3.
Tuy nhiên, dự luật này vẫn cần phải được Thượng viện Anh thông qua trước khi chính thức trở thành luật.
Trong khi đó, bất chấp tỷ lệ người dân Scotland ủng hộ tách khỏi Vương quốc Anh đang có dấu hiệu tăng lên.
Bà Theresa May khẳng định không nhất thiết phải tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân lần thứ hai về vấn đề này.
Theo người đứng đầu chính phủ Anh.
Kết quả trưng cầu ý dân độc lập cho Scotland đã rõ ràng và mang tính chất quyết định.
Tuân thủ luật pháp và có sự đồng thuận của các bên.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu.
Bà Federica Mogherini sẽ có chuyến thăm Mỹ trong 2 ngày là ngày 9 và ngày 10 tháng 2.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của quan chức ngoại giao hàng đầu châu Âu tới Mỹ.
Sau khi tân Tổng thống Mỹ Donald Trump nhậm chức.
Nhằm tìm tiếng nói chung trong việc hợp tác song phương với Mỹ.
Theo bà Mogherini, chuyến thăm đến Mỹ lần này của bà sẽ ưu tiên tìm tiếng nói chung.
trong nhiều vấn đề có chứng
chuyến thăm của ông pence sẽ có thể hợp tác như cuộc chiến chống biến đổi khí hậu
Tình hình căng thẳng tại Syri, Libya, Ukraine hay khu vực Trung Đông.
Với mong muốn tìm ra những quan điểm chung giữa Mỹ và EU.
Tuy nhiên, bất đồng vẫn còn tồn tại và cần hai bên phải nỗ lực nhiều hơn.
Để có thể hàn gắn mối quan hệ.
Về phía Mỹ, Phó Tổng thống Mike Pence sẽ thăm các thể chế châu Âu.
Ngay sau khi tham dự hội nghị an ninh Munich tại Đức.
Chuyến thăm của ông Pence tại châu Âu được bà Mogherini đặc biệt coi trọng.
Trong bối cảnh mối quan hệ đồng minh xuyên Đại Tây Dương bị suy giảm đáng kể.
Kể từ khi ông Donald Trump đắc cử tổng thống vào hồi tháng 11 năm ngoái.
Liên quan đến sắc lệnh cấm nhập cư gây tranh cãi.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa lên tiếng chỉ trích phiên điều trần của Tòa án Phúc thẩm liên bang.
Là mang nặng tư tưởng chính trị.
Lời chỉ trích được đưa ra chỉ vài giờ sau khi các thẩm phán thuộc Tòa Phúc thẩm Liên bang Mỹ.
Mở phiên điều trần đầu tiên.
Nhằm xem xét khả năng liệu có khôi phục sắc lệnh hành pháp cấm nhập cảnh.
Gây tranh cãi của Tổng thống Trump hay không.
Phát biểu trong cuộc gặp lực lượng cảnh sát trưởng đến từ các thành phố lớn tại thủ đô Washington.
Tổng thống Donald Trump đã bày tỏ sự ngạc nhiên trước các câu chất vấn từ phía ba thẩm phán.
Đến từ tòa án phúc thẩm lưu động số 9 ở San Francisco.
Tôi không muốn nói rằng các thẩm phán đang thiên vị.
Chúng ta vẫn chưa có quyết định cuối cùng.
Nhưng tòa án dường như đang mang nặng tư tưởng chính trị.
Nền tư pháp Mỹ sẽ tốt hơn nếu những thẩm phán hiểu rõ vấn đề và có quyết định đúng đắn.
Tôi cho rằng điều này ảnh hưởng đến an ninh của nước Mỹ.
Ngoài ra, tại buổi gặp, ông Trump cũng nhắc đến bộ luật mà ông sử dụng để chứng minh lệnh cấm nhập cảnh của mình là đúng đắn.
Ông cho rằng bộ luật này rõ ràng cho phép một tổng thống có quyền cấm bất kỳ người dân nào nhập cảnh.
Nếu xác định được đó là mối hiểm họa đối với an ninh quốc gia.
Lập trường cứng rắn của ông Trump được đưa ra chỉ vài giờ.
Sau khi Tòa án Phúc thẩm liên bang mở phiên điều trần đầu tiên xem xét việc khôi phục sắc lệnh cấm nhập cảnh.
Đây có thể coi là phiên tòa quan trọng quyết định liệu sắc lệnh có được khôi phục, bị đóng băng.
Hay tiếp tục cần đến sự can thiệp của tòa án tối cao.
Dự kiến tòa án phúc thẩm sẽ đưa ra phán quyết trong tuần này.
Tiếp tục tiến trình điều tra vụ tấn công bằng dao ở bên ngoài bảo tàng Louvre của Pháp hồi tuần trước.
Các điều tra viên Pháp đã xác nhận nghi phạm gây ra vụ tấn công là một người đàn ông 29 tuổi người Ai Cập.
Đồng thời cho biết là đối tượng này không thực hiện vụ việc theo lệnh từ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Nghi phạm có tên là Abdallah El Hamami, người Ai Cập, được xác định thông qua dữ liệu trong điện thoại và thị thực của cảnh sát thu được.
Tên này khai rằng hắn không thực hiện vụ tấn công theo mệnh lệnh từ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Cũng theo lời khai của nghi phạm, hắn không có ý định tấn công vào các binh sĩ mà muốn gây ra một vụ tấn công mang tính biểu tượng nhằm vào Pháp.
Bằng việc phun sơn lên các tác phẩm nghệ thuật.
Tại bảo tàng nhằm trả đũa cho người dân Syri. Vụ tấn công đã làm gia tăng lo ngại về tình hình an ninh tại Pháp.
Đặc biệt là sau loạt các vụ tấn công khủng bố đẫm máu vào đầu năm 2015 và giữa năm 2016 khiến gần 240 người thiệt mạng.
Còn tại Trung Đông, Tổng thống Syria Bashar al-Assad tuyên bố sẵn sàng đàm phán trực tiếp với tất cả đại diện của các phe phái đối lập.
Bao gồm cả các nhóm vũ trang.
Sau cuộc họp với đoàn đại biểu.
Duma quốc gia, tức Hạ viện của Nga, đang có chuyến thăm Syri.
Tổng thống Syri Bashar al-Assad cho biết sẵn sàng duy trì liên lạc với tất cả các phe nhóm đối lập.
Kể cả những nhóm vũ trang chống đối và mong muốn tham gia các cuộc đối thoại với người Quốc.
Để thảo luận về tầm nhìn đối với trật tự chính trị tại quốc gia Hồi giáo này.
Ông Assad đánh giá cao sự hỗ trợ quân sự của Nga đối với Damas trong cuộc chiến chống khủng bố.
Nga đã phát động chiến dịch chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và các nhóm khủng bố khác tại Syri từ tháng 9 năm 2000.
Chiến dịch không kích của Nga đã giúp các lực lượng Syri giành được những thắng lợi quan trọng.
Trong cuộc chiến chống lại các nhóm khủng bố.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.